Nhân dịp kỷ niệm 55 năm chống chiến tranh ném bom phá hoại của Mỹ ở miền Bắc.
Và kỷ niệm 55 năm thành lập trại trẻ sơ tán báo Nhân dân.
Nhà văn, nhà báo, nhà giáo Huỳnh Dũng Nhân cho ra mắt bạn đọc tác phẩm.
Chúng tôi một thời mũ rơm, mũ cối.
Tác phẩm có nội dung viết về cuộc sống của những cô cậu bé dưới mái nhà khu tập thể.
Và Tòa soạn báo Nhân dân với những chuyển dịch bám sát theo thời cuộc.
Của một giai đoạn lịch sử không thể nào quên trong ký ức của mỗi người Hà Nội và cả nước.
Đó là cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Trong cuộc sống ấy, Huỳnh Dũng Nhân là một cậu bé được sinh ra trong gia đình có truyền thống làm báo.
Với ba là nhà báo Huỳnh Hùng Lý và mẹ anh hai cũng là nhà báo.
Cậu bé Nhân nghịch phá với có nhiều tài lẻ, lém lĩnh, có thiên bẩm viết lách.
Và khả năng quan sát bằng những góc nhìn riêng, yếu tố để hình thành nên cây viết phóng sự.
Huỳnh Dũng Nhân nổi tiếng cả nước về sau đã mang đến những góc nhìn khác biệt.
Thú vị về mọi sự vật, hiện tượng, con người.
Mọi câu chuyện nhỏ thường diễn ra đầy chọn lọc.
Xen cùng những bài viết thấm đẫm hồi ức sinh động như được khắc nhớ từng chi tiết.
Từng gương mặt, từng địa chỉ ngõ nhỏ phố nhỏ, từng vết rêu xanh trên bức tường gạch của 55 năm qua.
Như không hề phong hóa là những đoạn chat của các thành viên, các cô cậu bé năm xưa.
Giờ đây là những ông, những bà, những người trưởng thành và có vị trí trong đời sống kinh tế.
Chính trị, xã hội, văn hóa của đất nước hôm nay.
Từ đó những vỉa mạch hồi ức chồng trong hồi ức, tô đậm hơn bức tranh cuộc sống của thời mũ rơm mũ cối.
Thời bi tráng hào hùng mà đơn sơ giản dị nay đã đi qua.